Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, sắp tới sẽ có một đợt không khí lạnh hoạt động với cường độ yếu ở miền Bắc.
Đây được coi là đợt không khí lạnh cuối cùng trước khi miền Bắc chính thức bước vào mùa hè.
Chuyên gia Trần Thị Trúc, Phó trưởng phòng Dự báo Khí hậu, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho biết.
Ngày 5 tháng 4 tới, sẽ có rãnh áp thấp bị nén bởi áp cao lạnh phương Bắc tràn xuống miền Bắc nước ta.
Đông Bắc Bộ chấm dứt nắng nóng, có mưa rông, nền nhiệt giảm và nắng nóng thu hẹp dần ở Tây Bắc Bộ đến Trung Bộ.
Từ ngày 6 tháng 4, nắng nóng chấm dứt hoàn toàn, trời dịu mát, se lạnh vào buổi tối.
Khoảng ngày 7 đến ngày 9 tháng 4 sẽ có một đợt gió mùa đông bắc cuối mùa tràn xuống.
Và có thể khiến miền Bắc rét nàng bân, khả năng tập trung trong các ngày 8 đến 10 tháng.
Trong tuần từ ngày 8 đến ngày 14 tháng 4, thời tiết dễ chịu hơn, sau đó vùng thấp nóng hoạt động trở lại.
Từ nay đến ngày 30 tháng 4, áp thấp phía Tây có xu hướng hoạt động mạnh dần.
Thế nên nắng nóng xuất hiện và gia tăng nhiều hơn.
Trên toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc, sét, mưa đá.
Có thể ảnh hưởng đến sản xuất, hoạt động dân sinh.
Theo nhận định của Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Trong khoảng thời gian dự báo trên, nhiệt độ trung bình trên cả nước phổ biến cao hơn.
So với trung bình nhiều năm cùng thời kỳ từ 1 đến 2 độ C.
Tâm điểm của nắng nóng sẽ xuất hiện và gia tăng nhiều tại khu vực Bắc Bộ, Bắc và Trung Trung Bộ.
Tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ cũng sẽ còn tiếp tục xuất hiện nhiều ngày nắng nóng diện rộng.
Bởi mùa mưa chưa có dấu hiệu bắt đầu.
Trong điều kiện nắng nóng gia tăng nhiều ngày, nguy cơ cao sẽ kéo dài thêm tình trạng khô hạn.
Thiếu nước và tiềm ẩn các nguy cơ cháy nổ, đặc biệt tại khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ.
Tháng 4, không khí lạnh vẫn còn hoạt động gây ra các hiện tượng thời tiết nguy hiểm.
Chuyên gia cho biết, nhiều khả năng không khí lạnh sẽ hoạt động với cường độ yếu và lệch về phía đông.
Không khí lạnh vẫn có khả năng gây ra gió mạnh, sóng lớn ở Bắc Biển Đông.
Ảnh hưởng đến các hoạt động hàng hải và đánh bắt hải sản trên biển của ngư dân.
Ngoài ra, trên toàn quốc tiếp tục xuất hiện các hiện tượng thời tiết nguy hiểm như rông, lốc, sét, mưa đá.
Có thể ảnh hưởng đến sản xuất và hoạt động dân sinh.
Chuyên gia Trần Thị Trúc cho biết, trong tháng 3 năm 2024 đã xuất hiện hai đợt không khí lạnh vào ngày 6 tháng 3 và ngày 19 tháng 3.
Các đợt không khí lạnh trong tháng 3 có cường độ yếu hơn hẳn so với tháng 2.
Thực tế cho thấy, ngoài đợt không khí lạnh trong giai đoạn cuối tháng 2 gây ra đợt rét đậm.
Rét hại cho khu vực Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong những ngày đầu tháng 3, các đợt không khí lạnh không gây ra ngày rét đậm rét hại.
Về nắng nóng, trong tháng 3 năm 2024.
Khu vực miền Đông Nam Bộ liên tục xảy ra nhiều ngày nắng nóng diện rộng.
có nơi nắng nóng gai gắt, với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 38 độ C.
Có nơi trên 38 độ C.
Trong đó, các ngày từ 26 đến 27 tháng 3, nắng nóng xuất hiện trên diện rộng lan ra cả khu vực miền Tây Nam Bộ.
Tại khu vực Tây Bắc Bắc Bộ, Trung Bộ và Tây Nguyên đã xuất hiện nắng nóng cục bộ.
Với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 35 đến 37 độ C.
Có nơi trên 38 độ C.
Riêng ngày 5 tháng 3, ở khu vực Bắc và Trung Trung Bộ.
Có nắng nóng diện rộng, sang ngày 6 tháng 3 nắng nóng duy trì ở khu vực Trung Trung Bộ.
Từ ngày 31 tháng 3, tại khu vực Tây Bắc Bắc Bộ và các tỉnh Nghệ An đến Quảng Ngãi.
Xảy ra nắng nóng diện rộng với nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 36 đến 38 độ C.
Có nơi trên 39 độ C.
Nhiều khả năng đợt nắng nóng này còn kéo dài sang những ngày đầu tháng 4.
Đáng lưu ý, trong các đợt nắng nóng này.
Một số trạm đã ghi nhận được nhiệt độ cao nhất tuyệt đối ngày vượt giá trị lịch sử.
Trên phạm vi toàn quốc cũng đã xảy ra nhiều trận dông lốc và mưa đá tập trung chính ở các tỉnh phía Bắc.
Ông Vũ Anh Tuấn, Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Hiện nay, các tỉnh vùng núi phía Bắc nói riêng và Bắc Bộ nói chung đang trải qua thời kỳ chuyển mùa.
Từ trạng thái mùa xuân sang mùa hè.
Trong quá trình chuyển mùa đó, các tỉnh miền Bắc sẽ xảy ra hiện tượng rông lốc mưa đá thường xuyên hơn.
Tập trung từ tháng 3 đến tháng 5, cao điểm là vào tháng 4 năm.
Nguyên nhân trực tiếp của hiện tượng rông lốc mưa đá là do không khí lạnh yếu từ phía Bắc.
Tràn xuống trên nền nhiệt độ tương đối cao ở Bắc Bộ, tạo điều kiện cho các khối khí lạnh xáo trộn mạnh.
Từ đó những đám mây đối lưu phát triển, gây ra những trận mưa rông kèm theo sấm sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Thời gian tới, khắp cả nước sẽ có sự chuyển pha về thời tiết, Bắc Bộ và Trung Bộ sẽ chuyển từ thời tiết giá lạnh sang ấm hơn.
Nam Bộ chuyển sang thời kỳ từ khô sang ấm, do đó, xác suất xảy ra rông, lốc sét, mưa đá, gió giật mạnh sẽ nhiều hơn.
Tập trung cao điểm vào các khoảng tháng 4 và tháng 5.
Tối ngày 1 tháng 4, một đám cháy lớn đã bùng lên và lan rộng tại khu vực dãy nhà kênh Tàu Hủ, khiến nhiều người dân bàng hoàng.
Nhiều tài sản của những người sinh sống ở đây đã chìm trong biển lửa.
Cụ thể, vào khoảng 19 h 30 phút tối ngày 1 tháng 4, đám cháy phát ra tại căn nhà gỗ nằm ven kênh Tàu Hủ, phường 2, quận 8.
Khu vực giữa cầu Chữ Y và Nguyễn Văn Cừ.
Ngay khi phát hiện đám cháy, người dân đã hô hoán và cùng nhau dùng bình chữa cháy dập lửa, song bất thành.
Hỏa hoạn tiếp tục lan sang 4 đến 5 căn nhà gỗ kế bên, khiến người dân hoảng loạn tháo chạy.
Các căn nhà có diện tích từ 50 đến 150 m hai, chứa nhiều đồ nội thất, bàn ghế, quần áo, thế nên rất dễ bén lửa.
Ngọn lửa sau đó bùng lên dữ dội, cột khói bốc cao nghi ngút, bao trùm cả khu dân cư.
Là một trong số những người sống cạnh hiện trường, bà P cho hay, lúc phát hiện lửa, nhiều người sống tại các căn nhà đã vội chạy ra ngoài.
Cả khu phố náo loạn tìm cách chữa cháy từ lúc khởi phát, thế nhưng ngọn lửa đã bùng lên quá nhanh.
Thời điểm đó, hàng chục cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận 8 đã có mặt để nỗ lực dập lửa.
Nhiều ghe, cano dưới kênh cũng được huy động, xịt nước hạn chế đám cháy lan rộng.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy tp hcm chi viện lực lượng xuống hiện trường hỗ trợ.
Đến gần 21 giờ, hỏa hoạn được khống chế, lực lượng chức năng sau đó xịt nước làm nguội để dập tắt hoàn toàn đám cháy.
Theo bà Vũ Yến Oanh, Chánh văn phòng Ủy ban Nhân dân quận 8 cho biết, vụ cháy không gây thương vong.
Theo báo cáo của Công an quận 8, tổng diện tích cháy gần 500 m2, trong đó có bãi chứa vật liệu gỗ và hai căn nhà.
Nguyên nhân hiện đang được điều tra.
Điểm phát ra đám cháy là bãi chứa vật liệu gỗ cũ tại số 124/4 Phạm Thế Hiển, phường 2, quận 8.
Qua ghi nhận, đến 21 h 30 tối cùng ngày, bên trong con hẻm xảy ra vụ cháy nhiều cán bộ, chiến sĩ cùng xe cứu hỏa, xe cứu thương vẫn đang túc trực.
Lực lượng y tế chuẩn bị sẵn cáng đẩy phòng trường hợp di chuyển người bị thương.
Cả khu vực trong tình trạng cúp điện, người dân bên trong được lực lượng chức năng sơ tán ra bên ngoài.
Trả lời báo Dân Trí, chị Đoàn Thị Lý khoảng 40 tuổi cho hay.
Chị vẫn đang chờ lực lượng chức năng hoàn tất công tác chữa cháy để vào nhà kiểm tra.
Nhớ lại thời điểm xảy ra vụ cháy, chị vẫn chưa hết hoảng sợ.
Khi ấy, khoảng 19 h 30 phút, chị nghe hai thanh niên hô cháy nên chạy ra.
Lúc đó, nhiều người dân dùng bình chữa cháy mini, vòi xịt nước, thế nhưng gió to đã khiến ngọn lửa nhanh chóng lan rộng.
Nên công tác chữa cháy tại chỗ bất thành, người dân được lực lượng chức năng sơ tán ngay sau đó.
Được biết, đám cháy lớn tại hẻm 124 Phạm Thế Hiển cũng nhấn chìm nhiều tài sản của người dân trong biển lửa.
Họ chỉ biết lặng lẽ nhìn mọi thứ trong căn nhà của mình hóa thành tro.
Thế nhưng thật may mắn vì người thân trong gia đình vẫn bình an.
Mang tâm trạng rối bời, anh Phan Văn Khỏe, 26 tuổi cho biết, anh là một trong những người đầu tiên phát hiện ra đám cháy.
Xuất phát tại kho chứa gỗ sát nhà.
Anh kể lúc đó, anh đang ở trước nhà nói chuyện cùng hàng xóm thì phát hiện lửa bùng lên.
Ngay lập tức, anh hô hoán.
Gọi chủ kho mở cửa ra.
Sau đó lửa bùng lên dữ dội không tưởng tượng được.
Lúc đó, anh chạy về nhà ẵm con trai 6 tuổi chạy đi.
Mẹ anh chạy theo sau.
Lửa lan nhanh quá, anh không kịp thu gom đồ đạc gì.
Nhà anh cũng làm kho gỗ.
Bây giờ, nhà cháy rụi hết rồi, giấy tờ cũng thành tro, mất trắng chẳng còn lại gì.
Cũng như anh Hiển, một người đàn ông khác cũng kinh doanh kho chứa gỗ.
Ông cay đắng cho biết, nhà ông chỉ cách căn nhà cháy đầu tiên hai căn.
Sau đám cháy, tài sản đã bị thiêu sạch.
Mọi thứ đổ xuống kênh hết rồi, không còn lại gì cả.
Ông chua xót nhắc lại.
Ông cho biết, thời điểm lửa bùng lên dữ dội, mọi người hô hoán, có cha mẹ ông ở nhà.
Sau khi kịp thu gom một chút giấy tờ tùy thân, ông cùng người nhà chạy ra xa đám cháy.
Sau vụ việc, cha mẹ ông được đưa đi cấp cứu vì hồi hộp, tăng huyết áp.
Sau vụ cháy, nhiều người dân cũng phải tìm chỗ để ngủ nhờ.
Gia đình chị M là một trong số đó.
Chị kể lại, khi đón con đi học về, vừa đến đầu ngõ.
Chị đã thấy khung cảnh lộn xộn trước mắt, người nào người nấy bận rộn tìm cách dập lửa.
Chị và chồng vội vàng tìm cách về nhà thật nhanh, tìm những đứa con khác và ông bà đã lớn tuổi.
May mắn, người thân chị đã thoát khỏi đám cháy kịp lúc.
Vậy là cả gia đình già trẻ lớn bé phải đi ngủ bụi, chờ khắc phục hậu quả sau đám cháy mới dám về nhà.
Chị Ngọc Bích, 50 tuổi chia sẻ, chị thấy nhà rụng từng miếng ngói, cửa sổ nứt rơi thành từng mảng.
Người dân cũng hỗ trợ bằng cách di rời tài sản, đồ đạc của bà con trong vụ cháy.
Đêm ngày 1 tháng 4 có lẽ là một đêm không ngủ với xóm nhỏ này.
Theo thống kê sơ bộ, hỏa hoạn đã khiến 470 m hai tại xưởng gỗ đồ cũ và hai căn nhà bị thiêu rụi.
Cụ thể, hỏa hoạn thiêu rụi hoàn toàn 50 m2 nhà số 206 trên 1 trên 18A, khoảng 100 trên 150 m2 ở nhà số 206 trên 1 trên 18.
Và khoảng 320 m hai bãi vật liệu gỗ cũ.
Chất cháy chủ yếu là vật liệu gỗ và đồ dùng trong gia đình.
Cảnh sát đã bảo vệ được dãy nhà phía trước khoảng 1.120 m2, dãy nhà liền kề phía bên phải của nhà cháy hoàn toàn.
Theo cơ quan chức năng, vụ cháy không có người bị nạn, ảnh hưởng vụ hỏa hoạn khiến nhiều khu vực tại phường 1, 2, 3 quận 8 cúp điện.
Khi xảy ra vụ cháy, chính quyền địa phương đã có mặt kịp thời, đưa hàng chục người gần hiện trường vụ cháy ra khỏi nơi.